Đối tượng Vũ Xuân Toàn, chú thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng vừa bị công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng bắt khẩn cấp về hành vi trộm tài sản.
Điều đáng nói, Toàn là lực lượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và cướp tài sản.
Vào ngày 30 tháng 8, Toàn đang đi chơi với Lê Xuân Hùng, chú huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Thì phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 51C 13094 của công ty Thành Bưởi đỗ trước cửa hàng game Đức Trọng nhưng không có người trông coi, không khóa cửa nên đã leo lên xe.
Thấy xe không có tài sản gì lấy được nên hắn đã có nảy sinh ý đồ chiếm đoạt.
Khi chạy đến thị trấn Liên Nghĩa Đức Trọng thì xe bị lật nên đối tượng đã bỏ đi.
Qua điều tra truy xét, công an huyện Đức Trọng đã xác định và bắt khẩn cấp Vũ Xuân Toàn, đồng thời tạm giữ Lê Xuân Hùng để điều tra.